Liên quan tới thông tin về bất cập dự án treo trên sông Ngự Hà, thành phố Huế mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Ban quản lý dự án xây dựng khu vực thành phố Huế vừa cho người đến xẻ đê để thông nước sông Ngựa Hà. Con đê này dài khoảng 2 mét.
Đây là con sông mà hơn 200 năm trước, Triều Nguyễn đã cho đào theo một nhánh sông Hương để thoát nước cho khu vực nội thành.
Đồng thời khơi luồng đưa hàng hóa từ cảng Thanh Hà, Bao Vinh lên kinh thành Huế.
Để triển khai dự án cải thiện hệ thống thoát nước kinh thành Huế, giảm thiểu bồi lắng cho sông Ngựa Hà.
Đáng nói sau khi chặn dòng, dự án nói trên đột ngột dừng lại khiến sông trở thành chiếc ao tù, ngày càng ô nhiễm suốt gần một năm qua.
Không giống lúc đắp đê với hàng chục xe chở đất, xe xúc.
Khi sải đê chỉ có một công nhân với cuốc xẻng đã đến bổ những nhát cuốc đầu tiên để khơi thông dòng sông Ngựa Hà đã bị chặn dòng gần một năm.